Cũng vào sáng nay, 6 tháng 6, tại Bệnh viện Dã chiến số 2 của tỉnh Bắc Giang, 21 bệnh nhân điều trị COVID-19 đã được công bố khỏi bệnh và cho xuất viện.
Theo đó, 21 bệnh nhân này đều là công nhân tại các công ty thuộc khu công nghiệp Vân Trung và Quang Châu, huyện Việt Yên, Bắc Giang.
Tại thời điểm xuất viện, các bệnh nhân đều có kết quả xét nghiệm 3 lần âm tính với virus SARS-CoV-2, khỏe mạnh, không có dấu hiệu lâm sàng.
Các kết quả xét nghiệm đều trong giới hạn bình thường.
Có mặt và chúc mừng các bệnh nhân được xuất viện, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đề nghị sau khi xuất viện.
Các bệnh nhân thực hiện nghiêm túc việc cách ly tại nơi cư trú 14 ngày theo đúng quy định và thực hiện tự theo dõi sức khỏe.
Báo ngay với y tế cơ sở khi có biểu hiện bất thường.
Bệnh viện giã chiến số 2 tỉnh Bắc Giang được coi là bệnh viện giã chiến lớn nhất cả nước với quy mô 624 giường.
Đến nay đã tiếp nhận 620 ca bệnh.
Do cán bộ nhân viên y tế đến từ Bệnh viện 198 Bộ Công an, Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang tiếp quản và chịu trách nhiệm thu dung điều trị bệnh nhân mắc COVID-19.